Từ hôm nay 27 tháng 10, triều cường đầu tháng 10 âm lịch ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắt đầu lên cao vào buổi chiều.
Mực nước tại trạm Phú An và Nhà Bè vượt báo động 3 khoảng từ 5 đến 7 cm.
Có khả năng ngày 29 tháng 10, triều cường sẽ đặt đỉnh của đợt này tại trạm Phú An và Nhà Bè.
Với mực nước có thể vượt báo động 3 tới 20 đến 22 cm.
Sắp xỉ đợt triều cường kỷ lục đầu tháng 9 âm lịch.
Nguy cơ cao xảy ra ngập sâu và rộng ở những tuyến đường trũng thấp ven sông.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành công văn yêu cầu các quận huyện đặc biệt chú ý.
Thông báo thường xuyên trên các phương tiện truyền thông về diễn biến triều cường.
và ngày giờ đỉnh chiều xuất hiện cho người dân.
Chủ động cơi đắp bờ bao sung yếu, tăng cường kiểm tra và giả soát bờ bao.
Cống, cửa van ngăn triều và chuẩn bị vật liệu để kịp thời xử lý khi có sự cố.
Đối với các tuyến đường ngập do chiều cường, các đơn vị phải có biện pháp bảo đảm an toàn.
Như lắp biển cảnh báo, rào chắn, đèn báo hiệu, đèn chiếu sáng, tránh xảy ra tai nạn khi triều cường gây ngập úng.
Không chỉ thành phố Hồ Chí Minh, khu vực hạ lưu sông Cửu Long như Cần Thơ, Vĩnh Long.
Cũng có khả năng ngập úng trong đợt chiều này, nhất là các ngày từ 28 đến 30 tháng 10.